Ubnd tp Hà Nội đã ban hành văn bản về việc kiểm tra xử lý thông tin mà báo chí phản ánh.
Về nghi vấn ăn chặn hàng từ thiện tại Trung tâm Nhân đạo ở huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, ngày 25 tháng 9 năm 2019, báo chí có bài phản ánh việc nhiều cán bộ.
Nhân viên đang công tác tại Trung tâm nuôi dưỡng người già và trẻ tàn tật Hà Nội.
Có địa chỉ tại xã Thụy An, huyện Ba Vì, Hà Nội, thường xuyên tuồn hàng từ thiện do các cá nhân tổ chức trao tặng ra ngoài.
Hàng từ thiện được tuồn ra ngoài bán diễn ra thường xuyên với số lượng lớn, nhất là sau mỗi đợt từ thiện.
Về vấn đề này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố giao Chánh thanh tra thành phố chủ trì.
Phối hợp giám đốc Sở Nội vụ, giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành lập đoàn kiểm tra làm rõ thông tin báo nêu.
Xử lý nghiêm dứt điểm các hành vi vi phạm nếu có theo đúng quy định pháp luật.
báo cáo thành ủy ủy ban nhân dân thành phố trước ngày năm tháng mười năm hai nghìn mười chín
Kiểm điểm trách nhiệm tập thể cá nhân và người đứng đầu cơ sở nếu có theo quy định.